Mở đầu sẽ là thông tin tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thanh niên 30 tuổi bị bạn đồng hương dùng dao đâm đã tử vong.
Công an tp Thủ Đức vừa bắt giữ ba thanh niên liên quan đến vụ việc trên.
Ba người bị bắt giữ là Văn Tiến Thuận, Hồ Hậu, Nguyễn Văn Dũng, tất cả đều cùng quê Bình Định.
Trước đó vào đêm ngày 30 tháng 10, Thuận, Hậu, Dũng và một thanh niên đồng hương cùng nhậu tại một quán trên đường Hoàng Diệu, phường Linh Chiểu, thành phố Thủ Đức.
Sau khi say xỉn, cả nhóm xảy ra mâu thuẫn do liên quan đến chuyện nợ nần tiền bạc.
Cả nhóm ra trước cửa một quán nhậu nói chuyện thì tiếp tục xích mích và Thuận dùng dao đâm vào người thanh niên này.
Chứng kiến vụ việc, người dân đã đưa nạn nhân bị đâm vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch nhưng nạn nhân không qua khỏi.
Thuận, Hậu và Dũng cũng nhanh chóng bị công an phường Linh Chiểu phối hợp cùng đội cảnh sát hình sự công an tp Thủ Đức bắt giữ.
Liên quan đến vụ án tham mô tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu vừa tiến hành mở rộng điều tra xảy ra tại UBND xã Căn Hồ, huyện Mường Tè.
Ra quyết định khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Thị Hồng Nhung, hộ khẩu thường trú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, nguyên là kế toán xã Can Hồ, huyện Mường Tè.
Về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo kết quả điều tra xác định năm 2020, UBND xã Can Hồ được UBND huyện Mường Tè giao triển khai thực hiện dự án hỗ trợ thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Với tổng mức đầu tư hơn 306 triệu đồng. Trên cương vị là kế toán Ủy ban nhân dân xã Can Hồ, mặc dù biết dự án chưa triển khai thực hiện, chưa phát tiền hỗ trợ cho 82 hộ dân thuộc đối tượng thụ hưởng.
Nhưng do cần chứng tử để quyết toán dự án.
Nguyễn Thị Hồng Nhung đã lập một bộ hồ sơ khống, ký giả tên người nhận tiền trên danh sách chi trả hỗ trợ để trình cấp có thẩm quyền quyết toán dự toán.
Hành vi của Nguyễn Thị Hồng Nhung đã gây thiệt hại ngân sách nhà nước với số tiền hơn 306 triệu.
Trước đó vào ngày 13 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Lý Trà Lối.
Chủ tịch ubnd xã Căn Hồ, huyện Mường Tè về tội tham mô tài sản.
Sáng nay ngày 1 tháng 11, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Vũ Xuân Tú sinh năm 1978 về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Vào khoảng năm 2008, Tú đến tỉnh Bình Dương mua hai.
Bằng tốt nghiệp đại học hệ chính quy ngành răng hàm mặt và công nhận danh hiệu bác sĩ răng hàm mặt mang tên Vũ Xuân Tú tại Thanh Hóa.
Sau đó Tú sử dụng văn bằng chứng chỉ giả trên để được Sở Y tế Thanh Hóa cấp cho Tú chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh chuyên khoa răng hàm mặt và làm răng hàm giả.
Vào ngày 15 tháng 10 năm 2021, Tú đến Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh An Giang nộp hồ sơ thành lập công ty trách nhiệm hiệu hạn nha khoa công nghệ cao An Giang do Tú làm giám đốc.
Đồng thời cũng là bác sĩ chịu trách nhiệm về chuyên môn.
Vào ngày 4 tháng 5, đoàn thanh tra Sở Y tế tỉnh An Giang tiến hành thanh tra phòng khám nha khoa công nghệ cao An Giang, phát hiện Tú sử dụng văn bằng chứng chỉ giả.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Khánh Hòa vừa phối hợp với một số đơn vị chức năng và Công an thị xã Ninh Hòa tổ chức kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Galaxy ở thôn Thạch Thành, xã Ninh Quang, thị xã Ninh Hòa, phát hiện tại đây hàng chục đối tượng đang tổ chức sử dụng ma túy.
Thời điểm kiểm tra vào lúc 23 h ngày 30 tháng 10, cơ sở kinh doanh karaoke Galaxy đang hoạt động 6 phòng, có 42 khách và 2 nhân viên. Kiểm tra 6 phòng này, các tổ công tác phát hiện nhiều loại ma túy và một số dụng cụ dùng cho việc sử dụng ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, phát hiện 43 trên 44 người dương tính với các chất ma túy. Vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị.
Trong những năm gần đây, tình trạng mua bán vận chuyển pháo nổ diễn ra không chỉ vào thời điểm những tháng cuối năm mà các đối tượng đã có sự hoạt động vào bất cứ thời điểm nào trong năm.
Các đường dây mua bán vận chuyển pháo nổ âm thầm gom và vận chuyển hàng tấn pháo lậu từ bên kia biên giới về Việt Nam tập kết để chờ thời cơ đưa ra thị trường tiêu thụ.
Chủ động trước những diễn biến của tội phạm, lực lượng công an đã tăng cường các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh ngăn chặn các đường dây mua bán vận chuyển pháo.
Ghi nhận sau của phóng viên thời sự. Một đường dây tàng trữ, vận chuyển pháo với số lượng rất lớn vừa bị lực lượng công an huyện Việt Yên phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Giang triệt phá.
Thủ đoạn của các đối tượng trong đường dây này đó là pháo nổ được đóng gói vào các thùng bìa cắt tông, bên ngoài in nội dung thùng chứa hoa quả để che mắt lực lượng chức năng.
Tổng số pháo bị phát hiện thu giữ trong chuyên án này là hơn 6,4 tấn, cùng 4 bị can liên quan đã bị khởi tố về hành vi tàng trữ hàng cấm.
Ngày 5 tháng 10 năm 2022 thì tôi có được anh Đồng và anh Tiến.
Nhờ sang thuê xe nâng để vận chuyển pháo từ trên xe container xuống kho.
Trong số lượng pháo đấy thì tôi nhìn thấy là pháo đựng trong thùng bìa cắt tông có in hình quả táo và chữ Trung Quốc.
Có thể nói là cái hành vi hoạt động của các đối tượng buôn bán lần này thì nó rất tinh vi.
Khi mà phát hiện ra thì các cái thùng pháo.
Được đóng trong cái thùng cát tông, được bao bọc ở phía ngoài là hình ảnh là táo có chữ của nước ngoài.
Thì chúng tôi xác định đây là một cái vụ án mà sẽ cần phải tập trung đấu tranh để có thể tìm được tất cả các đối tượng liên quan.
Làm sao mà để đấu tranh triệt để thời gian tới, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt là chuẩn bị đến cái dịp Tết Nguyên đán trong cái Nguyên đán.
Diễn biến các vụ mua bán vận chuyển pháo nổ trong thời gian qua cho thấy tội phạm này hoạt động mạnh tại các địa bàn các tỉnh giáp biên giới Trung Quốc, Lào, Campuchia.
Chúng hình thành những đường dây lôi kéo nhiều người tham gia vào hoạt động vận chuyển pháo từ bên kia biên giới vào Việt Nam, tập kết ở địa bàn giáp danh.
Pháo được vận chuyển nhỏ lẻ qua đường mòn lối mở hoặc với số lượng pháo lớn, chúng sẽ trà trộn vào hàng hóa tiêu dùng để làm thủ tục nhập khẩu.
Sau đó chúng tiếp tục sử dụng xe ô tô để vận chuyển pháo đưa đi tiêu thụ tại nhiều các tỉnh thành khác trên cả nước.
Để triển khai thực hiện hiệu quả từ nay đến Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Thì ngay trong tháng 8 vừa rồi, chúng tôi đã có văn bản chỉ đạo chung yêu cầu công an các địa phương phải xây dựng kế hoạch cụ thể.
Phối hợp với các lực lượng, trong đó đặc biệt là lực lượng biên phòng, lực lượng hải quan để ngăn chặn nguồn pháo ngay từ tuyến biên giới.
Không cho thẩm lậu ở Việt Nam, hạn chế tối đa cái hoạt động thẩm lậu pháo và kịp thời phát hiện bắt giữ ngay trên tuyến biên giới.
Ngoài ra, một thủ đoạn của các đối tượng khi tiêu thụ pháo nổ tại địa bàn trong nước vừa bị cơ quan công an làm rõ.
Đó là chúng tự in nhãn mát pháo do Bộ Quốc phòng sản xuất và dán lên các hộp pháo do nước ngoài sản xuất.
Sau đó chúng quảng cáo là pháo được phép lưu hành để bán cho người tiêu dùng.
Từ nay đến cuối năm, cùng với các biện pháp đấu tranh bóc gỡ các đường dây ổ nhóm mua bán vận chuyển pháo nổ.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương cũng đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật liên quan đến pháo nổ.
Để từ đó góp phần ngăn những hệ lụy do pháo gây ra cho các gia đình và xã hội.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Thiệp, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại ấp Cây Thông Trong.
Xã Cửa Dương, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m67 và có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Xuân Hữu, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lương Văn Trường, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Hòa Bình, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.